Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử 14 cựu cán bộ xã Đồng Tâm và huyện Mỹ Đức về hai tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng do liên quan đến sai phạm trong quản lý đất đai tại xã Đồng Tâm. Theo cáo trạng truy tố, các cựu cán bộ xã Đồng Tâm đã có nhiều sai phạm trong khi cấp bán đất trái thẩm quyền, giao đất không đúng đối tượng và tổ chức đấu thầu đất trái quy định, hợp thức hóa đất lấn chiếm, hợp thức hóa trái quy định hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Các bị cáo cũng có hành vi hưởng lợi trong hành vi sai phạm của mình. Dự kiến, phiên tòa xét xử các cựu cán bộ này sẽ được diễn ra trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 8.
Danh sách 14 bị cáo gồm: 1. Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1958, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tâm.
Lê Đình Thuần, sinh năm 1956, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tâm.
Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1959, nguyên cán bộ địa chính xã Đồng Tâm.
bốn nguyễn tiến triển sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1954, nguyên Bí thư Đảng ủy xã Đồng Tâm. 5. Nguyễn Văn Bột, sinh năm 1955, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tâm.
Nguyễn Văn Đức, sinh năm 1965, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Đồng Tâm.
Bùi Văn Dũng, sinh năm 1958, nguyên trưởng ban tài chính xã Đồng Tâm. 8.
Bùi Văn Hồng, sinh năm 1958, nguyên xã đội trưởng xã Đồng Tâm.
Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1960, nguyên trưởng công an xã Đồng Tâm.
Nguyễn Văn Khang, sinh năm 1965, nguyên kế toán ngân sách xã Đồng Tâm.
Phạm Hữu Sách, sinh năm 1965, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mỹ Đức.
Đinh Văn Dũng, sinh năm 1959, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.
Bạch Văn Đông, sinh năm 1974, nguyên Phó Giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.
Trần Trung Tấn, sinh năm 1975, nguyên cán bộ văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.